Thưa quý vị, mới đây hai đối tượng cùng nhau góp tiền mua 40 bánh heroin với mục đích bán sang Trung Quốc kiếm lời.
Sau khi mua được hàng, chúng đã thuê một đối tượng khác vận chuyển thuê từ huyện Bảo Yên.
Đến khu vực biên giới xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Tuy nhiên, hành vi này đã bị Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh phát hiện.
Các đối tượng bị bắt gồm Ma Xín Lữ sinh năm 1994, Vàng Xeo Sầu sinh năm 1975 và Vàng Xeo Quáng sinh năm 1973.
Cùng chú tại huyện Mường Khương.
Tăng vật tại hiện trường gồm 40 bánh heroin, một xe mô tô, một xe ô tô và một số tài liệu khác có liên quan.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận Vàng Xeo Sẩu và Ma Xín Lữ.
Cùng nhau góp tiền mua 40 bánh heroin trên với giá 130 triệu đồng một bánh.
Với mục đích bán sang Trung Quốc kiếm lời.
Sau khi mua được hàng, chúng thuê Vàng Xeo Quáng vận chuyển thuê từ huyện Bảo Yên.
Đến khu vực biên giới xã Bản Lầu, huyện Mường Khương với giá tiền công là 20 triệu đồng.
Vào ngày 27 tháng 12, Vàng Xeo Quáng nhận ma túy được đóng gói trong một chiếc bao tải.
Rồi đặt trên phía trước xe máy của mình, sau đó điều khiển đi theo hướng đến xã Bản Lầu.
Còn Lữ và Sẩu đi xe ô tô theo sau.
Tuy nhiên, khi các đối tượng di chuyển đến khu vực cây xăng thuộc thôn Tiên Phong.
Thị trấn Nông Trường Phong Hải, huyện Bảo Thắng.
Thì bị lực lượng phối hợp phát hiện bắt giữ.
Tại Hải Dương, Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương vừa kiểm tra và phát hiện.
Nam nữ thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Vào hồi 2 giờ ngày 27 tháng 12, Công an huyện Bình Giang phối hợp với Công an xã Long Xuyên.
Tiến hành kiểm tra quán karaoke top địa chỉ tại thôn Cậy, xã Long Xuyên.
Tại phòng vip 5 của quán.
Lực lượng chức năng phát hiện 16 đôi nam nữ thanh niên có biểu hiện.
Tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy. Tăng vật thu giữ gồm một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua xét nghiệm, cả 16 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ 6 đối tượng hỗn chiến ở xã Tam Giang, huyện Crong Năng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc vừa thi hành lệnh bắt tạm giam.
Thêm ba đối tượng để điều tra về tội giết người.
Các đối tượng bị bắt gồm Hoàng Văn Thế.
Văn Hoàn và La Văn Tuân cùng chú tại xã Ea Tam, huyện Crong Năng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan công an đã bắt giữ ba đối tượng.
Ining Mlo, Iyumi Mlo và Lâm Văn Hiệp chú cùng xã cũng về tội giết người.
Nạn nhân của vụ án là anh Văn Quốc Huy, chú tại xã Iapop, huyện Crong Năng.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 21 h ngày 6 tháng 5.
Thế điều khiển xe máy chở Hiệp đi từ thị trấn Crong Năng về nhà ở xã Gia Tam.
Trên đường đi Thế có tăng ga.
Vượt qua xe máy do anh Đào Duy Hải điều khiển chở theo anh Huy đi phía trước.
Cho rằng Thế và Hiệp chạy xe hỗn láo nên anh Hải đã điều khiển xe vượt lên ép xe Thế dừng lại.
Rồi dùng tay tát mỗi người một cái.
Vì bực tức nên Hiệp liền gọi điện rủ các đối tượng còn lại đến giúp mình đánh trả thù.
Đến đêm cùng ngày, sáu đối tượng bắt gặp nhóm anh Huy nên đã cầm dao lao vào đánh chém.
Hậu quả của trận hỗn chiến làm anh Huy bị đâm trọng thương.
Rất may được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Nên anh Huy không ảnh hưởng đến tính mạng nhưng tỷ lệ thương tật 60.
Vào chiều ngày 27 tháng 12, phiên tòa xét xử bị cáo Tất Thành Cang sinh năm 1971.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy tp hcm và 19 bị cáo về tội tham ô tài sản.
Và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tiếp tục với phần xét hỏi.
Vụ án xảy ra tại công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn.
Sadeco. Trong vụ án này, bị cáo Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn.
Một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Sadeco.
Với vai trò cầm đầu xuyên suốt vụ án.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm hoàn tất việc công bố cáo trạng.
Bị cáo Tề Trí Dũng thừa nhận sai phạm như cáo trạng nêu trên.
Bị cáo Tề Trí Dũng cho biết quá trình đề xuất trình duyệt và thực hiện phương án.
Phát hành 9 triệu cổ phần cho cổ đông chiến lược Công ty cổ phần Đầu tư và Phát triển Nguyễn Kim.
Công ty Nguyễn Kim không biết được hành vi của mình là sai.
Quá trình điều tra, Dũng cho rằng đã thực hiện thủ tục bán cổ phần cho công ty Nguyễn Kim.
Là làm theo sự chỉ đạo của ông Tất Thành Cang.
Hội đồng xét xử cũng đã thẩm vấn Hồ Thị Thanh Phúc, cựu tổng giám đốc và một số nguyên cán bộ công ty.
Để làm rõ các sai phạm tại Sadeco.
Các bị cáo cũng thừa nhận hành vi đã thống nhất và tham mưu cho Dũng thực hiện việc phát hành 9 triệu cổ phần giá rẻ, gây thiệt hại.
Tỷ đồng, trong đó thất thoát tài sản nhà nước là hơn 669 tỷ đồng.
Phần còn lại là thiệt hại của các cổ đông.
Ngày hôm nay hội đồng xét xử tiếp tục xét hỏi các bị cáo.
Liên quan đến đường dây đánh bạc khủng bằng hình thức lô đề với số tiền thắng thua lên đến trên 2.000 tỷ đồng.
Do công an tỉnh An Giang triệt phá vào ngày 5 tháng 6 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam thêm hai đối tượng.
Để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Hai đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Thành Luân sinh năm 1986.
Trú tại quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ và Lê Thị Thủy sinh năm 1972, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an cũng thu giữ các tài liệu đồ vật có liên quan.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Luân và Thủy là đối tượng có tham gia vào đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức mua số đề ăn thua bằng tiền do Nguyễn Thị Thủy Liên, Dương Văn Hoàng và Huỳnh Sĩ Nguyên cầm đầu.
Đã bị lực lượng công an tỉnh An Giang triệt phá.
Đồng loạt khám xét nơi ở của 11 đối tượng liên quan, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu vật chứng liên quan.
Với khoảng 100 điện thoại di động các loại, nhiều máy phách, máy in, máy tính, nhiều phơi ghi lô đề.
Và trên 5 tỷ đồng tiền mặt cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố 60 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Bắt tạm giam 14 đối tượng và cấm đi khỏi nơi cư trú 46 đối tượng.
Một nhóm hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi với lãi suất 360% một năm vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Nhóm đối tượng này gồm Phạm Văn Hiển, Đỗ Quốc Anh, Trương Thành Công đều trú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắc.
Nhóm này do Hiển cầm đầu và thuê nhà trọ ở xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột để hoạt động cho vay tiền góp với lãi suất cao.
Các đối tượng sẽ giải tờ rơi trên các tuyến đường của thành phố Buôn Ma Thuột để quảng cáo cho vay tiền.
Hàng ngày các đối tượng sẽ trực tiếp đi thu tiền của người vay.
Nếu khách hàng không có khả năng chi trả thì nhóm này sẽ chửi bới, đe dọa nhằm mục đích thu hồi tiền.
Trong quá trình hoạt động, nhóm này đã cho hơn 40 người vay với lãi suất 360% một năm với tổng số tiền giao dịch trên 600 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời điểm này là lúc mà các đối tượng buôn lậu bắt đầu tập kết hàng hóa để đem về nội địa để chuẩn bị tiêu thụ vào dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Các mặt hàng của các đối tượng buôn lậu đem về nội địa là bia, rượu các loại, thuốc lá và đặc biệt là pháo nổ.
Mặc dù dịch bệnh Covid đang có nhiều diễn biến phức tạp trên khu vực biên giới, nhưng mà các đối tượng buôn lậu vẫn bất chấp để đưa hàng về nội địa tiêu thụ.
Và trước thực trạng trên, các lực lượng chống buôn lậu ở Quảng Trị đang tăng cường nhiều giải pháp phòng chống buôn lậu trên biên giới cũng như nội địa.
Theo chân các chiến sĩ trinh sát của lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Trị, chứng kiến những hình ảnh này mới thấy hết sự liều lĩnh của các đối tượng buôn lậu trên tuyến quốc lộ 9. Mua tại chợ Lao Bảo, em mua về để kiếm lời thì gặp mấy anh công an sợ mới tha bỏ chạy. Tôi biết hành vi của tôi là sai.
Bằng nhiều phương thức thủ đoạn như cho người theo dõi lực lượng chức năng, dùng xe hạ tải thay nhau dò đường. Khi thấy lực lượng chức năng sẵn sàng quay đầu bỏ chạy.
Đây là những thủ đoạn của các đối tượng buôn lậu trên tuyến quốc lộ 9 và trên biên giới ở Quảng Trị.
Chúng tôi tổ chức các lực lượng trinh sát nắm địa bàn, nắm chắc về đối tượng, phương thức thủ đoạn và các cái nhóm đối tượng có những giải pháp hiệu quả nhất.
Những trường hợp mà các đối tượng manh động chống người thi hành công vụ, cản trở.
Chúng tôi sẽ có phương án phải bắt được, xử lý được những đối tượng đó.
Từ đầu tháng 9 đến nay, lực lượng công an, hải quan và biên phòng tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ gần 120 vụ buôn lậu, trị giá hàng hóa gần 12 tỷ đồng, khởi tố một vụ buôn lậu gỗ.
Chúng tôi đang đẩy mạnh đồng bộ các biện pháp nắm tình hình, phối hợp với các lực lượng của bạn và lực lượng của ta, tăng cường biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh ngăn chặn trên biên giới.
Chúng tôi đã điều động lực lượng lên cho các tuyến trọng điểm, tập trung ưu tiên lực lượng nắm chắc tình hình và phối hợp với các lực lượng là tuần tra khóa chặt trên biên giới.
Tình hình buôn lậu trên tuyến đường 9 giai đoạn này còn có nhiều diễn biến phức tạp.
Vì vậy, cần có sự phối hợp chặt chẽ hơn từ các ngành chức năng trên biên giới cũng như nội địa để ngăn chặn hàng lậu xâm nhập vào nội địa, cũng như các thủ đoạn vận chuyển tinh vi và manh động như hiện nay.
Xin được cập nhật diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết đến nay đã có gần 1,26 triệu bệnh nhân COVID-19 ở nước ta khỏi bệnh.
Trong số các ca đang điều trị thì có hơn 7.600 trường hợp nặng.
Có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, đó là Bắc Cạn.
Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là 146,3 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là 77 triệu liều, tiêm mũi 2 là 66,4 triệu liều, tiêm mũi 3 là 2,7 triệu liều.
Về công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 tới 17 tuổi, Bộ Y tế cho biết các tỉnh thành phố đã triển khai tiêm được 11,2 triệu liều.
Trong đó có 7,3 triệu mũi một và gần 3,9 triệu mũi hai.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 80,7% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine là 42,5% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Các địa phương đã cơ bản bao phủ đủ liều cơ bản cho nhóm tuổi này là Hà Nam, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Tp hcm.
Tiền Giang, Tây Ninh, Bến Tre, Trà Vinh, Vĩnh Long, Bình Dương, Bạc Liêu và Hậu Giang.
Thưa quý vị, Hà Nội hiện có hơn 20.000 F đang điều trị.
Trước tình hình dịch Covid diễn biến phức tạp vào ngày 27 tháng 12, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng.
Đã ký ban hành kế hoạch ứng phó với biến chủng mới của SARS-CoV-2, chủng Omicron trên địa bàn thành phố.
Ubnd tp Hà Nội đề ra 8 nhiệm vụ giải pháp gồm.
Kiểm dịch tại cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài, tăng cường giám sát phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ.
Mắc biến thể Omicron tại địa bàn dân cư, cơ quan, xí nghiệp, doanh nghiệp, tổ chức giám sát bằng xét nghiệm.
Nhằm phát hiện sớm nhất các trường hợp nhiễm biến thể Omicron. Tăng cường cập nhật thông tin liên tục trên thế giới.
Về biến thể Omicron để có đánh giá đúng mức về sự nguy hiểm, chuẩn bị các biện pháp phòng ngừa.
Can thiệp và tổ chức truyền thông phù hợp hiệu quả, triển khai đầy đủ kịp thời việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều bổ sung.
Liều nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế, kiện toàn và triển khai đồng bộ hệ thống phòng chống dịch từ cấp thành phố.
Đến cấp quận huyện thị xã và xã phường thị trấn. Ứng phó linh hoạt tùy thuộc theo cấp độ nguy hiểm của dịch do biến thể Omicron gây ra.
Tiếp tục triển khai đầy đủ và hiệu quả các trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng.
Tiếp tục duy trì các biện pháp phòng bệnh không đặc hiệu như tuân thủ thông điệp 5K, đảm bảo an toàn cho các cơ sở khám chữa bệnh.
Cơ sở kinh doanh sản xuất và khu vực tập trung đông người.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu Sở Y tế Hà Nội cần phối hợp với các cơ quan liên quan tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Tổ chức giám sát người nhập cảnh tại sân bay quốc tế Nội Bài theo đúng quy định. Tăng cường giám sát để phát hiện và tổ chức cách ly kịp thời.
Các trường hợp người nhập cảnh có các triệu chứng sốt ho, đặc biệt là các hành khách hoặc chuyến bay đến hoặc về từ các quốc gia ghi nhận ca bệnh mắc biến chủng Omicron.